Thời gian gần đây, truyền hình nhân dân nhận được nhiều thông tin phản ánh liên quan đến tình trạng các nhà xe, đơn vị vận tải trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Thường xuyên chèn ép, tranh giành khách, thậm chí là đe dọa đánh nhau trên đường.
Tình trạng xe dù bến cóc có xu hướng hoạt động rầm rộ, thách thức và ngày đêm và ngày càng biến tướng.
Cho thấy công tác thanh kiểm tra xử lý vi phạm của lực lượng chức năng tại địa phương này chưa đồng bộ, thiếu quyết liệt.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông và thiếu minh bạch trong thị trường vận tải.
Chiếc xe này đang lòng vòng bắt khách.
Tại địa bàn tỉnh Hưng Yên, không khó để bắt gặp những chiếc xe kiểu như thế này lưu thông trên đường.
Và chạy chung tuyến với các nhà xe tuyến cố định.
Không có tên đơn vị, không điểm đến. Tuy nhiên, hành khách rất dễ nhầm lẫn và đương nhiên nhà xe thì vẫn ngang nhiên bắt khách.
Trong vai một hành khách khi lên xe, phóng viên cũng không thấy có hành trình cụ thể hai điểm đi và đến.
Nhà xe thì vẫn thu tiền và đón trả khách bất cứ chỗ nào.
Công ty Minh Phương thì hai cái vi phạm chủ yếu đó là dừng đỗ xe.
Không đúng nơi quy định. Thứ hai là hoạt động vi phạm trong hoạt động vận tải khách hợp đồng.
Đó là có điểm đầu điểm cuối trùng trên 30% theo quy định.
Nghị định 10 năm 2020 của Chính phủ quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Đối với xe hợp đồng nêu rõ.
Không được gom khách, đón khách ngoài danh sách đính kèm theo hợp đồng đã ký.
Không được bán vé hoặc thu tiền đối với từng hành khách đi xe dưới mọi hình thức.
Tuy nhiên, việc đón trả khách sai quy định vẫn diễn ra.
Thẩm quyền xử lý hành chính của sở thì chỉ có quy định ở trong Nghị định 10 thôi.
Còn thẩm quyền xử phạt trực tiếp ngoài đường là cảnh sát giao thông và lực lượng thanh tra giao thông.
Khi quả bóng trách nhiệm được đá qua đá lại thì những sai phạm của các xe dù này vẫn hoạt động ngang nhiên.
Thậm chí nhiều lần các nhà xe chạy lách luật còn hăm dọa những chủ xe tuyến cố định như thế này.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng vẫn vắng bóng.
Thực trạng xe dù hoạt động công khai giữa ban ngày đang làm nhức nhối thị trường vận tải tại nhiều địa phương.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, trách nhiệm trong việc kiểm soát các tuyến vận tải hành khách này thuộc về chính quyền địa phương.
Mà cụ thể ở đây chính là hai đơn vị cấp phép và kiểm tra hoạt động vận tải.
Trách nhiệm này thì chủ yếu là thực hiện về các chính quyền địa phương.
Chính quyền địa phương cùng với các sở liên quan, đặc biệt là sở giao thông, sở công an phải có trách nhiệm.
nên phải có trách nhiệm
Thực trạng trên cho thấy công tác kiểm tra xử lý của ngành giao thông vận tải, thanh tra chuyên ngành.
Kể cả chính quyền địa phương thực hiện chưa đồng bộ, thiếu quyết liệt, đã và đang tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Và thiếu minh bạch trong thị trường vận tải.